Năm 2019, trao đổi thương mại giữa Việt Nam và châu Phi đạt 7,4 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Việt Nam xuất khẩu 3,4 tỷ usd hàng hóa các loại.
Bên cạnh những tiềm năng, thuận lợi thì hiện nay các doanh nghiệp Việt Nam cũng gặp phải một số khó khăn.
Trong giao dịch tại thị trường này, trong đó có vấn đề thanh toán.
Do năng lực tài chính còn hạn chế nên các nhà nhập khẩu châu Phi thường đề nghị mua hàng trả chậm.
Hình thức giao hàng tại cảng đến và không mở thư tín do chi phí cao.
Trả chậm là phương thức thanh toán không an toàn cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Thời gian vừa qua, đã từng có trường hợp khách hàng thông báo mở tài khoản tại một ngân hàng uy tín.
Nhưng tài khoản không hoạt động, không có tiền hoặc báo địa chỉ của người nhận bộ chứng từ.
Không phải cán bộ, nhân viên ngân hàng của người mua.
Sau khi nhận được bộ chứng từ, khách làm thủ tục lấy hàng từ cảng mà không thanh toán qua ngân hàng.
Trong trường hợp này, ngân hàng mở tài khoản cho người mua không chịu trách nhiệm.
Do thực tế không nhận được bộ chứng từ.
Có trường hợp ngân hàng của khách hàng chậm thanh toán, nhiều lúc không trả lời lý do.
Đây được xem là trường hợp có sự tiếp tay của nhân viên ngân hàng với khách hàng để không thanh toán.
Từ những vụ việc trên, Thương vụ Việt Nam tại châu Phi lưu ý các doanh nghiệp.
Thận trọng khi tìm kiếm bạn hàng qua Internet hoặc các đối tác tự tìm đến doanh nghiệp Việt Nam qua website.
Yêu cầu đối tác cung cấp giấy phép đăng ký kinh doanh, thẻ xuất nhập khẩu, bản sao hộ chiếu.
Thẻ căn cước của người đại diện để các cơ quan chức năng của Việt Nam tại châu Phi.
Có thể hỗ trợ tư vấn, xác minh trước khi tiến hành giao dịch.
Cùng với đó, đề nghị các ngân hàng thương mại Việt Nam tìm, tư vấn và giới thiệu ngân hàng uy tín.
Tại châu Phi để yêu cầu đối tác mở tài khoản cho doanh nghiệp.